Sau vụ việc này, tôi và bao phụ huynh khác ở Việt Nam tha thiết mong các cơ quan chính quyền và nhà trường và các bộ ngành liên quan hãy kiểm tra ngay các cây cổ thụ lâu năm như thế này. Đã quá nhiều vụ việc thương tâm xảy ra.
Đặc điểm của cây me tây có tán lá sum xuê, tạo bóng mát rất tốt, thường được trồng trên vỉa hè, trường học làm cây che mát.
Sau khi cây me tới đường kính 1 mét, thường đốn hạ để tránh mưa bão, vì cây đổ sẽ rất nguy hiểm.
Và cây me tây trong khuôn viên trường Trung học cơ sở Trần Văn Ơn cao 15 m, đường kính gốc khoảng 1 m.
Bên cạnh đó, việc trồng trong trường học với nền đất đã bê tông hóa, không gian sống của hệ rễ cây xanh bị thu hẹp, làm đứt đoạn sinh trưởng của rễ, từ đó khiến cây xanh có nguy cơ gãy đổ khi mưa to, gió lớn.
Cây khá lớn trong khi phần rễ bám vào đất không bao nhiêu vì bị bó bê tông lại nhiều.
Vì bộ rễ không thể đâm sâu và lan ra xung quanh do đã bị bê tông hóa. Rễ cây cũng cần có không khí để thở, cần diện tích đất xung quanh đủ rộng để rễ cây hấp thụ các chất mà phát triển to khỏe. Nhưng tất cả cây xanh nơi công cộng tại đô thị không có điều đó.
Trong khuôn viên trường học không nên để cây cổ thụ, nhất là me và báng súng. Trông to đồ sộ thế thôi nhưng rất dễ bật gốc.
Nhà tôi sát một trường cấp 3 nơi có nhiều báng súng cổ thụ nên rất sợ. Nhiều lần làm đơn kiến nghị trường cho đốn hạ nhưng chưa được. Mùa mưa bão đến, chúng tôi sống trong thấp thỏm.
Mình nghĩ chắc do ngày nay bê tông hóa quá nhiều, dẫn đến rễ cây mất khả năng trao đổi khí với môi trường bên ngoài lòng đất, làm rễ bị suy yếu nên giờ mới có nhiều hiện tượng cây đổ bật gốc như vậy.
Chứ ở vùng nông thôn hay vùng cây cổ thụ mọc ở đất không bê tông hóa, có bao giờ thấy bật gốc đổ như vậy đâu.
Vẫn biết cây xanh do nhà trường quản lý, nhưng việc chăm sóc phải nhờ công ty cây xanh. Do đó, công ty cây xanh không thể không có trách nhiệm.
Một sự cố đáng tiếc đau lòng, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chỉ đạo khẩn xác định trách nhiệm vụ cây xanh bật gốc và hy vọng trong thời gian sớm nhất sẽ có câu trả lời chính xác.
Song điều mà cư dân mạng mong muốn chính là nhà trường, phụ huynh và các em học sinh sớm ổn định tâm lý để việc học tập không bị ảnh hưởng, gián đoạn.
Mong cơ quan điều tra làm rõ nguyên nhân. Vấn đề ở đây là trách nhiệm thuộc về ai?
Nếu không có ai chịu trách nhiệm thì sự việc tương tự vẫn sẽ xảy ra thường xuyên.
Tất cả các công trình thiết bị đều phải có kiểm tra, bảo trì bảo dưỡng và phải có cá nhân hoặc đơn vị nào đó chịu trách nhiệm để đảm bảo trong quá trình sử dụng, và cây xanh cũng vậy.
Cây xanh lại gãy đổ trong khuôn viên trường học và nỗi lo mất an toàn.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào trong tiểu mục cư dân mạng mà chúng tôi vừa đề cập?
Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.